Ủy ban nhân dân thành phố cho biết, hiện Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã chủ động phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh xem xét.
Hoàn chỉnh dự thảo phương án tổ chức cho người lao động di chuyển giữa tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh.
Theo phương án mà thành phố được gửi lấy ý kiến bốn tỉnh, đối tượng vận chuyển là công nhân, chuyên gia do các doanh nghiệp tổ chức đưa đón.
Từ các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh đến trụ sở sản xuất đóng trên địa bàn thành phố và ngược lại.
Công nhân, chuyên gia khi di chuyển phải đáp ứng điều kiện là người mắc covid mười chín đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm vaccine covid mười chín ít nhất một mũi sau mười bốn ngày, có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính định kỳ 7 ngày một lần.
Các đơn vị có trụ sở đóng trên địa bàn tp hcm xây dựng phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia thông qua đơn vị cầu mối.
Ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp.
Ban quản lý khu công nghệ cao, thành phố Thủ Đức và các quận huyện đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động.
Gửi đến Sở Giao thông Vận tải tp hcm để cấp giấy tạo điều kiện lưu thông liên tỉnh.
Đối với các đơn vị có trụ sở đóng trên địa bàn các tỉnh, xây dựng phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Và đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động gửi đến Sở Giao thông Vận tải các tỉnh để cấp giấy.
Đối với tiêu chí an toàn trong hoạt động vận tải, lái xe người phục vụ là người mắc covid mười chín đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín ít nhất một mũi sau mười bốn ngày.
Có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính định kỳ 7 ngày một lần. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và quý vị cũng đừng quên like và subscribe ủng hộ cho kênh YouTube.
Sức khỏe và đời sống của chúng tôi. Xin cảm ơn và gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.